Thưa quý vị, liên tục các lô hàng tân dược với quảng cáo là chữa trị được Covid-19.
Nhưng không nhãn mát vừa bị các lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ.
Lợi dụng tâm lý hoang mang của một bộ phận người dân, các loại thuốc kể trên.
Và mặt hàng y tế trôi nổi đang tìm mọi cách tuồn vào thị trường.
Thực tế này không chỉ gây thiệt hại kinh tế mà còn dẫn đến rủi ro sức khỏe cho người tiêu dùng.
Điển hình vụ việc mới đây ngày 11 tháng 8, hàng chục ngàn viên thuốc tân dược nhập lậu.
Được người bán quảng cáo là thuốc có thể chữa bệnh COVID-19 đã bị lực lượng quản lý thị trường.
Phối hợp cùng công an tp hcm phát hiện và thu giữ.
Tại một căn nhà trong hẻm đường An Dương Vương, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Lô thuốc tân dược với hơn 67.000 viên đựng trong 9 thùng cát tông có tên là Liên Hoa Thanh Ôn.
Chủ lô hàng mua ở thành phố Móng Cái, Quảng Ninh với giá 78.000 đồng một hộp.
Sau đó đem về tp hcm giao bán trên mạng mà không có hóa đơn chứng từ về nguồn gốc.
Thông qua các trang mạng, bạn bè thì tôi thấy có những cái bài thuốc để chữa trị Covid, nhưng không biết là những cái bài thuốc đó nó có đúng giống như là mình chữa bệnh Covid đó hay không, mà rất là mong các cơ quan chính quyền có thể kiểm soát chặt.

Thời gian qua, lực lượng chức năng tại tp hcm còn kiểm tra phát hiện, xử lý nhiều vụ việc vi phạm.
Kinh doanh chứa trữ mặt hàng là thiết bị vật tư y tế trong phòng chống dịch covid mười chín.
Như khẩu trang, găng tay cao su, nước khử khuẩn, máy tạo oxy, dụng cụ đo nồng độ oxy.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ về nguồn gốc hay kiểm định chất lượng.
Theo kết quả của Cục Quản lý Thị trường, từ đầu năm đến nay đã kiểm tra gần 200 vụ.
Xử lý hơn 180 vụ vi phạm và tạm giữ hơn 11 triệu cái khẩu trang các loại.
Hơn 11 tấn và gần 8 triệu găng tay cao su.
Hơn 10.000 đơn vị sản phẩm nước rửa tay, nước khử khuẩn không đảm bảo chất lượng.

Khi tình hình lây nhiễm Covid-19 vẫn căng thẳng, tâm lý không ít người dân hoang mang.
Mong muốn tích trữ thuốc hoặc các dụng cụ y tế như bình oxy, đo nồng độ oxy.
Các đối tượng đánh vào tâm lý đó để cố tình nhập sản phẩm không rõ nguồn gốc trục lợi.
Do đó, một mặt, người dân cần cập nhật thông tin để chỉ mua và sử dụng thuốc.
Các sản phẩm y tế có giấy tờ, đồng thời khi phát hiện những trường hợp nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng để kịp thời ngăn chặn xử lý.